Thời tiết biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa, gió bắc đến tây bắc cấp 4, cấp 5.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 26 đến 32 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió Tây Nam cấp 4, nhiệt độ phổ biến 28 ba mươi hai độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.